Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Sở Y tế Hà Nội, 6 giờ qua, thành phố ghi nhận 10 ca mắc mới.
Trong đó 2 ca cộng đồng tại quận Đống Đa đều thuộc chùm ca ho sốt thứ phát.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 22 tháng 8 đến 12 h ngày 23 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 23 ca, trong đó có 10 ca cộng đồng.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.597 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.319 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.278 ca.